Trong thời gian xem xét làm rõ các thủ tục, yêu cầu và quy định liên quan đến vấn đề bảo hiểm phương tiện.
Và hoạt động khai thác bay đến Nga, Vietnam Airlines thông báo tạm dừng khai thác đường bay giữa Hà Nội Moscow.
Từ ngày 25 tháng 3 năm 2022 cho tới khi có thông báo mới.
Vietnam Airlines cho biết rất lấy làm tiếc vì tình huống bất khả kháng này.
Các hành khách bị ảnh hưởng sẽ được hỗ trợ hoàn vé hoặc đổi vé miễn phí sang các chuyến bay khác.
Khi đường bay được phục hồi.
Hiện Vietnam Airlines là hãng hàng không duy nhất tại Việt Nam đang khai thác đường bay đến Moscow của Nga.
Vietnam Airlines cho biết đang nỗ lực làm việc với các cơ quan liên quan để có thể khôi phục hoạt động.
Và khai thác đường bay Nga trong thời gian sớm nhất.
Hãng khuyến nghị hành khách thường xuyên theo dõi và cập nhật thông tin trong các thông báo tiếp theo.
Để được hỗ trợ, khách hàng có thể truy cập website www.vietnamairlines.com.
Ứng dụng di động Vietnam Airlines, fanpage chính thức www.facebook.com/VietnamAirlines.
Liên hệ tổng đài chăm sóc khách hàng 24/7 1900 1100 hoặc các phòng vé đại lý của Vietnam Airlines trên toàn quốc.